Liên quan đến việc giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tư nhân 6602D tỉnh Đồng Tháp.
Và ba đăng kiểm viên bị tạm giữ hình sự vì nhận hối lộ, đại diện Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Không bao che và sẽ xử lý nghiêm đối với các sai phạm theo quy định và thẩm quyền.
Kể cả biện pháp thu hồi giấy phép hoạt động của trung tâm và giấy chứng nhận đăng kiểm viên.
Của những người vi phạm pháp luật.
Qua tố giác của người dân về việc chi nhánh trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6602D.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên Đức Khôi.
Đóng tại xã An Nhân, huyện Châu Thành có hành vi nhận hối lộ để bỏ qua lỗi của các ô tô đến kiểm định.
Đến khoảng 15 h chiều 14 tháng 10, công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đồng Tháp.
Bắt quả tang bốn người là lãnh đạo và nhân viên chi nhánh trung tâm có hành vi đang nhận tiền hối lộ.
Của các tài xế để bỏ qua lỗi các ô tô đến kiểm định và cấp giấy đăng kiểm với số tiền là 900.000 đồng.
Công an đã lập biên bản phạm pháp quả tang và làm việc với bốn người trên.
Bước đầu nhóm người này thừa nhận đã bàn bạc và thống nhất thu tiền phí phụ thu, tức tiền hối lộ.
Của các phương tiện có lỗi để bỏ qua và cấp giấy đăng kiểm đạt với mức thu từ 300 đồng.
Đến 1.200.000 đồng tùy theo lỗi của mỗi xe.
Riêng trong ngày 14 tháng 10, những người này đã thực hiện đăng kiểm 44 phương tiện.
Và đã thu tiền hối lộ là 20,5 triệu đồng.
Chiều ngày 17 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Tiếp tục gia hạn tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thành Nguyễn.
Giám đốc chi nhánh trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6602D và ba nhân viên.
Để điều tra hành vi nhận tiền hối lộ của các tài xế.
Vụ việc công an huyện Châu Thành đang trong quá trình điều tra mở rộng.